Tiến hành kiểm tra xe khách biển kiểm soát Lào UN 4555, lực lượng chức năng phát hiện một cá thể tê tê có trọng lượng khoảng 4 kg, 17 cá thể rùa có trọng lượng khoảng 10 kg và 38 khúc gỗ chắc có trọng lượng là 411 kg, không có giấy tờ thủ tục.
Hiện công an huyện Hương Sơn đang tiến hành điều tra, xác minh nguồn gốc lô hàng nói trên để xử lý theo quy định.
Trong khi đó, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa kiểm tra, phát hiện nhiều hàng hóa không hóa đơn.
Chứng từ chứng minh hợp pháp.
Lô hàng trên được chở trên xe tải 51C 94006 do tài xế Huỳnh Thanh Phong sinh năm 1986, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển, gồm các mặt hàng kim khí điện máy đã qua sử dụng do nước ngoài sản xuất và một số xe mô tô kem đánh răng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được bất cứ hóa đơn chứng tử hợp pháp nào có liên quan đến số hàng.
Tiếp tục kiểm tra, công an huyện Châu Thành còn phát hiện tài xế đã sử dụng một biển kiểm soát giả trong quá trình vận chuyển lô hàng từ tỉnh An Giang đi thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, sáng nay rất đông người dân ở xã Xuân Viên và các xã lân cận ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã nô nức mang theo các loại dụng cụ như là nơm, vó, lưới, nhủi, vợt và dớ kéo về khu vực đầm vực ở xã Xuân Viên để cùng tham gia lễ hội đánh cá Đồng Hoa.
Hay còn gọi là lễ hội đánh cá vực rào.
Đây là một trong những lễ hội truyền thống độc đáo mang đậm bản sắc văn hóa dân gian của người dân ở xã Xuân Viên và nhiều xã lân cận ở huyện Nghi Xuân.
Lễ hội được tổ chức đều đặn hàng năm, mang tư tưởng khuyến nông khuyến ngư, phát triển nông nghiệp nông thôn, đồng thời thắt chặt thêm tình đoàn kết gắn bó trong cộng đồng dân cư làng xã.
Theo quan niệm của người dân địa phương, tại lễ hội, nếu người nào bắt được con cá to hoặc bắt được nhiều cá sẽ gặp nhiều điều may mắn, mùa màng bội thu, gia đình no ấm sung túc trong suốt năm ấy.
Sau một ngày diễn ra lễ hội, người nào bắt được con cá to nhất sẽ được ban tổ chức của làng thưởng và con cá ấy sẽ được dùng để làm đồ cúng tế dâng lên thành hoàng làng.
Nhu cầu du lịch đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 tăng cao đã đẩy giá tour, giá dịch vụ và giá phòng khách sạn cũng như chi phí đi lại tăng mạnh.
Dịp nghỉ lễ này, nhu cầu đi lại, nghỉ ngơi, ăn uống cũng như các dịch vụ tại các điểm du lịch nổi tiếng tăng cao và luôn trong tình trạng quá tải.
Giá phòng tại các khách sạn 4 5 sao ở những thành phố du lịch nổi tiếng như Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc tăng ít nhất 20% so với giá ngày thường, nâng tổng mức tăng từ 800.000 đồng cho đến 1 triệu đồng một phòng một ngày đêm.
Các phòng khách sạn tầm trung và các homestay, giá thuê phòng dịp này cũng tăng ít nhất từ 4 cho đến 500 nghìn đồng một phòng một ngày đêm.
Quý vị thân mến, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 năm nay, du khách nước ngoài đến với tỉnh Quảng Ninh tăng cao.
Để có thể đảm bảo được an ninh trật tự, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh chủ động phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an các địa phương tiến hành kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc chấp hành pháp luật của cơ sở lưu trú để đảm bảo an ninh an toàn cho du khách quốc tế, kịp thời phòng ngừa, xử lý các trường hợp vi phạm trong lĩnh vực xuất nhập cảnh.
Giờ tại khu vực tàu nghỉ đêm Nhà Lát, Hang Luồn, Vịnh Hạ Long.
Các cán bộ phòng quản lý xuất nhập cảnh lại làm công tác kiểm tra việc đăng ký cho du khách, lao động người nước ngoài trên các phương tiện nghỉ đêm.
Đồng thời, đoàn công tác cũng kiểm tra thủ tục hồ sơ đội ngũ thuyền viên và nhân viên phục vụ, chất lượng phương tiện, hệ thống bơm cứu đắm, cứu hỏa, áo phao và phao bè theo yêu cầu.
Hoạt động kiểm tra của tổ công tác trên nguyên tắc không ảnh hưởng đến quá trình kinh doanh của các tổ chức doanh nghiệp, cũng như không ảnh hưởng đến người nước ngoài trong thời gian lưu trú. Chúng tôi luôn là nghiêm chỉnh chấp hành cái về khai báo lưu trú.

Từ lâu, việc sử dụng túi ni lông đã trở thành thói quen rất phổ biến của nhiều người tiêu dùng Việt Nam.
Mua bất cứ một thứ gì cũng đều được bỏ vào túi ni lông và sau khi sử dụng một lần thì hầu hết những chiếc túi ni lông này đã trở thành rác thải.
Ai cũng biết phải mất đến vài trăm năm cho việc phân hủy hoàn toàn một chiếc túi ni lông.
Và chỉ cần hình dung đơn giản, số túi ni lông mà các bà nội trợ sử dụng mỗi ngày.
Chưa kể đến nhu cầu cho hàng nghìn loại hình dịch vụ khác thì cũng có thể hình dung được mối nguy hại mà túi ni lông gây ra đối với môi trường là như thế nào.
Việc lựa chọn bảo vệ môi trường đang dần trở nên cấp thiết đối với người sử dụng và rất cần thiết cho thị trường Việt Nam.
Hãy cùng bàn luận trong Góc nhìn kinh tế ngày hôm nay.
Ngày 27 tháng 10 năm 1938, ni lông lần đầu tiên xuất hiện trên thế giới.
Ni lông đã làm thay đổi cuộc sống con người.
Trước năm 1950, thế giới có khoảng 50 vùng chết.
Ngày nay, hơn 500 vùng chết trên đại dương.
Theo các nhà khoa học, trung bình mỗi năm có khoảng 6,4 triệu tấn nhựa theo con đường xả thải vào môi trường biển.
Ngày 5 tháng 6 năm 2018, Ni Lông trở thành nhân vật chính.
Khi thông điệp giải quyết ô nhiễm nhựa và ni lông đang lan rộng.
Trung bình mỗi ngày bạn thức dậy đã có 13.000 đến 15.000 mảnh rác nhựa thải vào đại dương.
Thiệt hại kinh tế thế giới hơn 13 tỷ đô la Mỹ một năm.
Tương đương 1 phần 17 GDP của Việt Nam năm 2017.
Đó là những số liệu thống kê trên toàn thế giới.
Còn thống kê chỉ riêng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh thì mỗi ngày có đến 80 cho đến 100 tấn rác thải nhựa thải ra môi trường.
Trong đó 90% là túi ni lông thải ra từ các hộ gia đình, các nhà hàng và các khách sạn.
Tuy nhiên, vấn đề khó khăn nhất hiện nay đó là thị trường Việt Nam hiện có rất ít các sản phẩm sinh học tự hủy, thân thiện với môi trường lại có độ bền cao.
Chúng tôi cho rằng là lý do khiến người tiêu dùng Việt quen sử dụng túi ni lông mà chưa chú ý tới các cái dụng cụ thay thế khác, ví dụ như là những túi hữu cơ tự phân hủy.
Đó là chính do cái sự phong phú và tiện lợi của dịch vụ cung ứng.
Cụ thể là những người bán hàng họ thường xuyên là cung cấp miễn phí với giá rẻ và duy nhất loại đó mà không hướng dẫn những cái loại thay thế hoặc là không có cái nguồn để thay thế.
Khiến cho là người tiêu dùng cứ thế mà sử dụng coi đó như là một cái sự lựa chọn duy nhất.
Cái thứ hai nữa là một phần là do cơ quan chức năng của chúng ta chưa chú ý khuyến khích nhập khẩu, thậm chí là bắt buộc phải nhập khẩu và phân phối hoặc là sản xuất để phân phối những cái mặt hàng mà thay thế cho túi ni lông.
Mới đây, một số siêu thị ở Thái Lan đã sử dụng lá chuối để gói buộc một số loại thực phẩm thay thế cho túi ni lông nhằm giảm thải nguồn rác thải nguy hại từ bao bì ni lông.
Cách làm này đã nhanh chóng nhận được sự ủng hộ mạnh mẽ từ cộng đồng cũng như người tiêu dùng.
Ý tưởng này cũng đã được nhiều đất nước khác nhau, trong đó có Việt Nam áp dụng và tạo được hiệu ứng tốt.
Thật sự nó để lại cái cảm quan là rất sạch sẽ và bắt mắt, vừa bắt mắt lại vừa hợp vệ sinh.
Lá chuối này thì nó lại thân thiện với môi trường, là dễ tiêu hủy.
Và là cũng không tốn kém như là chắc chắn là không tốn kém như là mình sản xuất với túi ni lông rồi.
Thấy cũng đây là một ý tưởng rất hay.
Cái gì bây giờ mà có thể hạn chế dùng túi ni lông thì mình nghĩ là rất là tốt và mình sẽ ủng hộ rất là nhiệt tình.
Để nâng cao nhận thức xã hội chung về cái việc mà hạn chế sử dụng ni lông.
Chúng tôi cho rằng là cần phải có một cái sự phối hợp và một cái sự tăng cường tuyên truyền cả từ các cấp.
Trước hết là các cấp lãnh đạo cao nhất là cần phải coi đây như là một chủ trương rất quan trọng.
Và phải làm nhất quán, làm một cách nó mạnh mẽ.
Để từ đó có những chiến dịch, những chương trình, những kế hoạch truyền thông cụ thể đến các đối tượng cụ thể.
Để hạn chế không sử dụng túi ni lông, tôi rằng là cần phải có một cái phương án và một cái sự đồng bộ giữa các bên.
Giữa các cái giải pháp.
Thẳng thắn nhìn nhận thì hiện có hai vấn đề chính.
Một là liên quan đến sản xuất và hai là liên quan đến dung lượng của thị trường.
Nếu như ở thị trường châu Âu, dung lượng thị trường lớn nhưng chính phủ sẽ cấm hoàn toàn việc sử dụng các túi ni lông một lần.
Thì ở thị trường Việt Nam có thể thấy là các chính sách của chúng ta chưa thực sự nghiêm.
Người dân vẫn sử dụng những chiếc túi có thể mua dễ dàng ở chợ mà không có bất cứ một đồng phí môi trường nào.
Và cũng không có bất cứ một luật cấm nào dành cho việc sử dụng túi ni lông.
Với tốc độ sử dụng túi ni lông như hiện nay, con người đang phải trả giá khi môi trường sống đang bị ô nhiễm một cách trầm trọng.
Cùng là chiếc túi để đựng.
Nhưng nếu người tiêu dùng lựa chọn được loại túi vi sinh tự phân hủy, thân thiện với môi trường thì câu chuyện sẽ khác.
Và tại Việt Nam từ vài năm nay, một số đơn vị đã nghiên cứu ứng dụng sản xuất túi vi sinh phân hủy thân thiện với môi trường.
Tuy nhiên, việc tiêu thụ trong nước gặp nhiều khó khăn.
Vì thế mới đây, chiến dịch A Day Compostable 2019.
Đã nhận được sự chung tay rất lớn từ các chuỗi siêu thị và cộng đồng.
Chiến dịch nhằm giảm thiểu việc sử dụng túi ni lông và thay thế túi ni lông bằng túi vi sinh phân hủy hoàn toàn làm từ tinh bột ngô.
Đưa chiếc túi thân thiện với môi trường tới tay người tiêu dùng một cách gần gũi nhất.
Để chuyển đổi nhận thức cho mọi người về việc là sử dụng một cái sản phẩm thay thế làm từ tinh bột.
Và có những ưu điểm vượt trội trong việc là thân thiện với môi trường.
Thì đấy sẽ là một quá trình khá là dài và cần phải nhiều nỗ lực để làm truyền thông, thay đổi nhận thức của người tiêu dùng.
Ngoài ra thì là cái ở Việt Nam thì chưa có cái luật nào để cấm túi ni lông cả.
Vì thế cho nên là để cần có sự thay đổi liên quan đến từ mặt chính sách cho đến là sự nhận thức của người dân để có thể có sự thay đổi đồng bộ.
Mặc dù nhận thấy tiềm năng có nhiều khách hàng và đối tác có nhu cầu lớn đối với túi.
Bao bì màng mỏng làm từ các vật liệu thân thiện với môi trường.
Nên tập đoàn này quyết định lên dự án sản xuất các túi vi sinh có khả năng.
Tự phân hủy hoàn toàn trong vòng một năm. Và mỗi năm đã xuất khoảng 80 tấn túi sinh học. Tuy nhiên, sản phẩm này lại chưa được tiêu thụ ở Việt Nam mà chủ yếu được xuất khẩu đi nước ngoài.
Do giá sản phẩm cao hơn gấp 4 lần so với túi ni lông thông thường.
Với những cái rào cản trên thì hiện tại chúng tôi đang tiến hành nhiều giải pháp đồng bộ cùng một lúc để có thể diễn.
Để có thể giải quyết các cái vướng mắc và đưa sản phẩm đến với tay với người tiêu dùng.
Về mặt chính sách thì.
Thì chúng tôi đang.
Nỗ lực và sát cánh với các bộ ban ngành.
Nhằm là khuyến khích mọi người sử dụng những cái sản phẩm thay thế an toàn cho môi trường.
Chúng tôi đã và đang cố gắng nỗ lực để hoàn thiện cái dây chuyền sản xuất.
Tối ưu hóa chi phí liên quan đến nguồn nguyên vật liệu và nhân công.
Nhằm mục đích cuối cùng là cái giá thành đưa đến người tiêu dùng được tối ưu nhất có thể.
Hãy sử dụng biện pháp tài chính để đánh vào cái quyền lợi của người tiêu dùng và nhà sản xuất.
Trong vấn đề định hướng sản xuất tiêu thụ túi ni lông.
Và trong vấn đề sản xuất và tiêu thụ những cái túi khác thay thế nó.